Chuyển sang những tin tức COVID-19 thế giới.
Thưa quý vị, hiện làn sóng dịch COVID-19 đang dâng cao tại đặc khu hành chính Hồng Kông, Trung Quốc.
Với hơn 300.000 ca mắc mới từ tháng 1 năm 2021, khiến hệ thống y tế của thành phố quá tải.
Những ngày gần đây, thông tin về ba trẻ em dưới 5 tuổi tại đặc khu này tử vong vì COVID-19.
Đã khiến các bậc cha mẹ lo lắng, dù nhiều bác sĩ nhi đều cho rằng đó có thể là do trùng hợp.
Theo các chuyên gia, con số trên chưa đủ tính đại diện để đưa ra bất kỳ kết luận nào.
Những trẻ tử vong gồm một trẻ 11 tháng tuổi, hai trẻ 3 và 4 tuổi, chiếm 0,7.
Trong tổng số 1.153 ca tử vong vì dịch bệnh xảy ra tại Hồng Kông trong làn sóng do biến thể Omicron gây ra.
Cả ba em đều không có bệnh nền. Hiện các nhà nghiên cứu virus đang điều tra về ba ca tử vong ở trẻ nhỏ này.
Hồng Kông ghi nhận khoảng 2.000 trẻ em nhập viện vì COVID-19, trẻ sơ sinh đến 2 tuổi chiếm 40%.
Nhập viện, với 30 ca là trẻ em trong số 49 ca ở trong phòng chăm sóc đặc biệt.
Trẻ từ 5 đến 11 tuổi là nhóm cao thứ hai, chiếm 28% tổng số.
Từ tháng trước, giới chức Hồng Kông đã dừng yêu cầu tất cả người mắc bệnh phải nhập viện.
Và cho phép trẻ điều trị tại nhà nếu triệu chứng nhẹ và ổn định.
Trẻ nhập viện được điều trị tại cơ sở nhi khoa cách ly.
Có bố mẹ đi cùng nếu bố mẹ cũng nhiễm bệnh hoặc nếu trẻ đang trong thời kỳ bú sữa mẹ.
Dù vậy, con số 1.939 ca nhập viện.
Là trẻ em, vẫn gần gấp đôi so với con số tổng cộng trẻ nhập viện của các đợt bùng phát trước đó.
Con số này có thể tiếp tục tăng trong bối cảnh virus vẫn đang lây lan tại Hồng Kông.
Hiện chính quyền đặc khu này mới cấp phép tiêm phòng cho trẻ từ 5 tuổi trở lên vào tháng 1 vừa qua.
Trước khi hạ xuống mức 3 tuổi trong tháng 2.
Tính đến ngày 1 tháng 3, khoảng 30% số trẻ từ 3 đến 11 tuổi ở Hồng Kông.
Đã được tiêm một mũi vaccine phòng bệnh.
Tiến sĩ Juan Wadhwa, tư vấn nhi khoa tại bệnh viện Princess Margaret.
Cho biết, dù những thông tin về các ca tử vong ở trẻ nhỏ khiến các bậc cha mẹ lo ngại.
Nhưng phần lớn trẻ mắc COVID-19 đều có những triệu chứng nhẹ và hồi phục trong khoảng từ 7 đến 10 ngày.
Ông kêu gọi các cha mẹ cho trẻ tiêm phòng COVID-19 ngay khi được phép tiêm.
Và theo dõi nếu xuất hiện các triệu chứng như khó thở, đau ngực và co giật, thở gấp.
Thì đưa trẻ đi khám bác sĩ ngay lập tức.
Theo tiến sĩ Jonas Levinson, bác sĩ nhi khoa kiêm chuyên gia dịch bệnh truyền nhiễm.
Từng thực hiện công trình nghiên cứu.
Về tình trạng trẻ tử vong vì covid mười chín cho rằng.
Khi dịch bệnh lên cao, có trường hợp tử vong vì các nguyên nhân không liên quan virus.
Trẻ em thường ít tiếp xúc với virus SARS-CoV-2.
Chủ yếu do trong các làn sóng trước, các trường học đóng cửa.
Đồng nghĩa rằng hệ miễn dịch của các em ít được trang bị để chống chọi với căn bệnh.